Khoảng 600.000 lao động bị ngừng việc, mất việc nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Vì chưa chấm dứt hợp đồng lao động và 32.000 giáo viên nhóm trẻ mầm non mẫu giáo tư thục.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 20 đến 25 ngày, Hội đồng Nhân dân họp bất thường ra nghị quyết hỗ trợ.
Các đối tượng này sẽ nhận được hỗ trợ.
Ban quản lý các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao đang rà soát các cơ sở trên địa bàn.
Xác định những lao động bị ngừng việc và mất việc.
Báo cáo số liệu cho Sở Lao động Thương binh Xã hội. Doanh nghiệp tại quận huyện ra soát và báo cáo.
Cho phòng lao động thương binh xã hội, đồng thời phòng giáo dục đào tạo các quận huyện.
Cũng chịu trách nhiệm rà soát, tổng hợp danh sách giáo viên trường tư thục trên địa bàn.
Ngoài ra, giáo viên mầm non tư thục, học sinh nghỉ học, trường không thu học phí.
Nên không có nguồn lực chi trả lương giáo viên.
Thành phố cũng sẽ hỗ trợ 3 triệu đồng trên 3 tháng một người.
Đối với đối tượng người bán vé số, dù có địa chỉ thường trú hay tạm trú.
Có hoàn cảnh khó khăn đều được hỗ trợ.
Qua khảo sát có khoảng 8 người, Sở đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sử dụng quỹ vì người nghèo thành phố và tại các quận huyện để kịp thời giải quyết.
Với mức dự kiến 50.000 đồng một ngày một người trong 15 ngày.